Sau 2 năm lẫn trốn lệnh truy nã, Dương Đại Trí, sinh năm 1989, tự Trí Nhảm.
Lê Ngọc Đăng Khoa còn gọi là Khoa Điên, sinh năm 1994, ngụ tại quận 6.
Vừa bị các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm bắt giữ cùng đồng phạm.
Trương Tấn Tài là đối tượng truy nã có liên quan.
Trong đó thì Dương Đại Trí được xác định là đối tượng cầm đầu trong vụ băng áo cam.
Đại Náo ở quận Bình Tân, tp Hcm vào ngày 5 tháng 6 năm 2000.
Theo đó, thông qua công tác trinh sát và nắm nguồn tin từ quần chúng nhân dân.
Lực lượng công an đã xác định các đối tượng có liên quan trong vụ án băng áo cam.
Gây thương tích tại quán ốc trên địa bàn quận Bình Tân đang lẫn trốn.
Tại một căn nhà trên địa bàn xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Vào tối ngày 5 tháng 9 năm 2022, các trinh sát thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm.
Đã phối hợp với công an huyện Bình Chánh đột kích bắt giữ ba đối tượng Trí, Khoa và Tài.
Tại thời điểm bị bắt, các đối tượng có hành vi chống trả lực lượng công an. Qua thời gian lẫn trốn, các đối tượng liên tục thay đổi địa điểm, thay đổi danh tính, kể cả là có cái che giấu người thân, bạn bè nhằm.
Của lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh, chúng tôi đã có cái đột kích bắt giữ các đối tượng cùng với các hung khí, vũ khí. Các đối tượng đã có cái chuẩn bị nhằm là chống trả, chuẩn bị nhằm chống trả đối với cơ quan chức năng.
Ngoài ra, chúng tôi sẽ làm rõ hành vi che giấu tội phạm và những hành vi khác.
Trong quá trình đối tượng đã có cái đến các địa điểm, các nơi mà các đối tượng khác.
Che giấu để mà xử lý nghiêm trước pháp luật.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội gây rối.
Trật tự công cộng.
Nhằm giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.